Tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn tỉnh Quảng Bình dài gần 180 km, đi qua 5 huyện và một thành phố.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, tuyến đường xuyên Việt thứ hai này không chỉ tạo thuận lợi cho kết nối giao thông.
Mà còn góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên là do quy định phạm vi hành lang của đường Hồ Chí Minh khá rộng.
Trong khi nhà nước chưa có điều kiện để đền bù giải tỏa nên đời sống của hàng trăm hộ dân sinh sống.
Trong phạm vi cắm mốc gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là căn nhà của gia đình ông Trần Đình Chiến, trú tại phường Đồng Sơn, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù ngôi nhà đã xuống cấp từ nhiều năm nay, gia đình rất muốn làm lại nhà để bảo đảm an toàn và ổn định đời sống.
Tuy nhiên do mảnh đất gia đình ông Chiến sinh sống đã hơn 30 năm nay đang vướng vào hành lang đường Hồ Chí Minh.
Nên việc làm lại ngôi nhà của gia đình ông không thực hiện được.
Từ khi có đường Hồ Chí Minh thì nó ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng tôi.
Một là phạm vi hành lang là chúng tôi không thể làm gì được, muốn xây dựng cũng không xây dựng được.
Thứ hai nữa là trong thời gian thì nhà cửa chúng tôi làm lâu đã xuống cấp, sửa chữa và xin sửa chữa nâng cấp cũng không được.
Cũng như gia đình ông Chiến, hàng trăm hộ dân sống ven đường Hồ Chí Minh thuộc phường Đồng Sơn cũng gặp nhiều khó khăn.
Vướng mắc khi không thể xây dựng nhà ở hoặc mở cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cũng như thực hiện các dịch vụ liên quan đến đất đai.
Gia đình tôi ở đây năm 1986, trên đất này thì chúng tôi đã có bìa đỏ.
Và cái thời gian đó thì chúng tôi cũng chưa được làm nhà, rất là tạm bợ.
Nhưng đến khi đường Hồ Chí Minh thì hành lang vào quá rộng.
Và bây giờ rất là khó khăn cho đời sống gia đình, vướng cái hành lang.
Mà không phải gia đình tôi mà rất nhiều gia đình.
Ảnh hưởng đến đời sống.
Tôi cũng mong muốn là các cấp các ngành nên có một cái phương án nào đó để tháo gỡ.
Tạo mọi cái điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong cái việc sử dụng đất rồi là ổn định cuộc sống.
Theo Chi cục Quản lý Đường bộ 24, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đường Hồ Chí Minh được quy hoạch thành đường có 4 đến 6 làn xe.
Tháng 6 năm 2016, đơn vị quản lý tuyến đường đã cắm mốc giới hành lang đường.
Với chiều rộng 28,2 m tính từ mép ngoài của công trình đường bộ.
Trong khi nhà nước chưa có điều kiện.
Đền bù giải tỏa hành lang nên đời sống của hàng trăm hộ dân sinh sống trong phạm vi cắm mốc gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, chính phủ, các bộ ngành liên quan cần có những giải pháp cụ thể.
Để tháo gỡ vướng mắt để người dân an cư, ổn định cuộc sống.